Thông tin nhận được nhiều sự quan tâm của người dân đó là dự thảo lần 2 Luật Giao thông Đường bộ đã tiếp thu ý kiến và chính thức bỏ quy định phải bật đèn xe máy hoặc đèn nhận diện cả ngày khi tham gia giao thông.
Điều 27 của dự luật chỉ quy định phương tiện tham gia giao thông vào ban đêm từ 19 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ ngày hôm sau, hoặc khi trời tối, hoặc khi có sương mù, thời tiết xấu, bị hạn chế tầm nhìn, phải bật đèn.
Các đèn được đề xuất bật gồm đèn chiếu xa hoặc đèn chiếu gần, đèn sương mù đối với xe có trang bị đèn sương mù theo thiết kế của nhà sản xuất, đèn chiếu hậu và đèn tín hiệu nhận diện được trang bị theo thiết kế của nhà sản xuất.
Các phương tiện cũng được yêu cầu phải tắt đèn chiếu xa và bật đèn chiếu gần.
Trong trường hợp lưu thông qua khu vực dân cư có bố trí hệ thống chiếu sáng đang hoạt động hoặc chuẩn bị vượt xe phía trước để không chói mắt người điều khiển xe theo chiều ngược lại.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 6 tháng đầu năm 2020, số vụ tai nạn giao thông và số vụ xử phạt giảm, nhưng số tiền xử phạt lại tăng.
Tuy nhiên, số vụ vi phạm về nồng độ cồn đang có chiều hướng gia tăng trong tháng 6 năm 2020.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm, mặc dù trong tình hình dịch bệnh covid.
Covid 19 diễn biến phức tạp, ngoài việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, các lực lượng phải tăng cường công tác phòng chống dịch.
Nhưng với sự chỉ đạo triển khai quyết liệt, Nghị định số 100 của Chính phủ quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Tạo nên sự chuyển biến tích cực về ý thức và hành vi của người tham gia giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông trong 6 tháng đầu năm đã giảm sâu nhất trong nhiều năm qua, cả về số vụ, số người chết và số người bị thương so với cùng kỳ.
Đặc biệt, số người chết do tai nạn giao thông giảm 14,91%, mức giảm sâu nhất trong 10 năm trở lại đây.
Trước phản ánh chất lượng đào tạo sát hạch lái xe và xe quá hạn đăng kiểm lưu hành, Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ mở đợt tổng kiểm tra đột xuất công tác đào tạo lái xe, đăng kiểm phương tiện.
Bộ sẽ chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Mở đợt tổng kiểm tra đột xuất, xử lý nghiêm các trạm đăng kiểm, các trung tâm đào tạo vi phạm.
Bên cạnh đó, các lực lượng sẽ kiểm tra tình trạng xe hết niên hạn sử dụng, xe quá hạn đăng ký đăng kiểm, nếu phát hiện phải xử nghiêm.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu kiểm tra phải có trọng điểm, tìm ra nguyên nhân và xử lý nghiêm vi phạm.
Nếu phát hiện cơ sở nào đào tạo gian dối để xảy ra tai nạn thì sẽ phải đóng cửa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng yêu cầu Bộ Công an điều tra xử lý nghiêm một số vụ việc mua bán bằng lái xe giả trên mạng để răn đe.
Thưa quý vị, xe tải mất lái có thể dẫn đến những tai nạn nghiêm trọng.
Vì vậy, lời khuyên đối với những ai đi xe máy, khi đi cạnh với những chiếc xe tải cao lớn thì cần chú ý cẩn thận.
Nếu có thể thì hãy phản xạ nhanh và thông minh như người lái xe máy trong clip ngay sau đây.
Sự việc xảy ra do camera hành trình của ô tô lưu thông cùng thời điểm ghi lại được.
Vào thời điểm này, xe ben đang lưu thông với tốc độ trung bình trên đường.
Khi chạy gần tới ngã ba, tài xế xe ben bất ngờ đánh lái sang phải, dồn thanh niên chạy xe máy cùng chiều vào thế khó.
Thật may mắn là thanh niên này đã có phản ứng cực nhanh.
Anh cũng ngay lập tức đánh lái, lao xe lên bãi cỏ bên đường để tránh va chạm với xe ben.
Đoạn clip trên sau khi được chia sẻ trên mạng xã hội đã ngay lập tức thu hút được sự chú ý và bình luận.
Nhiều người đã có lời khen cho người lái xe máy có phản xạ tốt và thông minh.
Đồng thời phê phán tài xế xe ben đã bị mất tập trung và thiếu quan sát ở tình huống này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đang xác minh thông tin liên quan đến clip xe khách biển số Tp Hcm liên tục chèn ép và không nhường đường cho xe cứu thương.
Đoạn clip được ghi lại trên quốc lộ 1, đoạn qua huyện Châu Thành.
Xe cứu thương lưu thông hướng từ Mỹ Thuận đi Tiền Giang liên tục hú còi.
Nhưng xe khách phía trước vẫn không nhường đường.
Tài xế chiếc xe cứu thương tìm cách vượt lên thì bị xe khách phía trước chèn ép, không chịu nhường đường.
Một lúc sau, xe khách ra tín hiệu tấp vào lề để đón trả khách, xe cứu thương mới vượt lên được.
Sự việc được camera hành trình ghi lại, sau đó đăng trên mạng khiến nhiều người bức xúc.
Hồi tháng 5, Công an tỉnh Đồng Tháp đã xử phạt hành chính số tiền 4 triệu đồng.
Và tước giấy phép 2 tháng đối với một tài xế do cản trở xe cứu thương trên quốc lộ.